Theo thông tin mới nhất, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã tuyên bố dịch bệnh COVID-19 là một đại dịch toàn cầu.
Theo WHO, thì kể từ khi bùng phát hồi cuối tháng 12 năm 2019, dịch bệnh này đã nhanh chóng lây lan ra toàn thế giới.
Với hơn 121.000 người nhiễm.
Còn tại Việt Nam, thì chiều ngày 11 tháng 3, Bộ Y tế đã công bố Bình Thuận có thêm 3 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Được xác định là bệnh nhân thứ 36, 37 và 38.
Cả ba bệnh nhân này đều là nữ có liên quan đến bệnh nhân 34 được xác định là mắc COVID-19 vào ngày mười tháng 3.
Như vậy là Bình Thuận có thêm 4 bệnh nhân đều mắc COVID-19, đều là người địa phương.
Bệnh nhân số 36 trú tại thành phố Phan Thiết giúp việc cho bệnh nhân số 34.
Bệnh nhân số 37 là nhân viên của bệnh nhân số 34.
Cả hai bệnh nhân này đang được cách ly và điều trị tại khu cách ly Trung đoàn Bộ binh 812 ở thị xã La Di.
Bệnh nhân số 38 là con dâu của bệnh nhân số.
34, là nhân viên ngân hàng, hiện đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Thuận phối hợp với các địa phương rà soát xác định được 17 trường hợp tiếp xúc gần F1 với ba bệnh nhân này.
Và đưa đi cách ly tập trung, đồng thời đang tiếp tục ra soát để không sót lọt các trường hợp F1.
Ngay trong chiều 11 tháng 3, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Thuận họp trực tuyến với các địa phương triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch.